Tại nghị quyết phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 11 năm 2019, Chính phủ đã thống nhất gia hạn miễn thị thực cho công dân 8 nước.
Liên bang Nga, Nhật Bản, Hàn Quốc, Đan Mạch, Na Uy, Thụy Điển, Phần Lan, Belarus khi nhập cảnh Việt Nam đến ngày 31 tháng 12 năm hai nghìn.
Trong đó, thời hạn tạm trú tại Việt Nam của công dân các nước này không quá 15 ngày kể từ ngày nhập cảnh.
Không phân biệt loại hộ chiếu, mục đích nhập cảnh trên cơ sở đáp ứng đầy đủ các điều kiện theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Theo nhận định của Hội đồng Tư vấn Du lịch, nếu tiếp tục gia hạn miễn thị thực cho công dân 8 nước.
Gồm Liên bang Nga, Nhật Bản, Hàn Quốc, Đan Mạch, Na Uy, Thụy Điển, Phần Lan, Belarus.
Thì du lịch Việt Nam có thể sẽ thu hút hơn 1 triệu lượt khách quốc tế một năm.
Việc này sẽ mang đến động lực đáng kể để khách du lịch các nước này chọn Việt Nam làm điểm đến.